Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cao Bằng cho biết đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Trần Thị Hà.
Trú tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hai bánh heroin.
Trước đó chiều ngày 13 tháng 10, tổ công tác phát hiện xe ô tô do tài xế Nông Ích Thành điều khiển.
Đang di chuyển theo hướng huyện Quảng Hòa, thành phố Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có đối tượng Trần Thị Hà mang theo một ba lô màu đen.
Bên trong chứa hai bánh heroin có khối lượng hơn 700 gram.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hà khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ một người tên Phú sang Quảng Đông, Trung Quốc với giá 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.